Tỉnh Phú Yên vừa chính thức công bố 14 điểm có tiềm năng phát triển dự án điện năng lượng mặt trời.
Tại 8 huyện, thị xã, thành phố, trên các vùng đồi núi bằng phẳng, đất mặt nước chuyên dùng.
Đất lúa đã được quy hoạch thành khu công nghiệp đa ngành.
Bốn điểm dự án điện năng lượng mặt trời có tổng diện tích gần 5.160 ha, công suất khoảng 3.541 MW.
Gấp gần 10 lần công suất 4 nhà máy thủy điện trên địa bàn sông Ba Hạ, sông Hinh.
Cờ Rông Hờ Năng và Lai Hiêng 2.
Trong đó ba huyện miền núi Sông Hinh, Sơn Hòa và Đồng Xuân có tiềm năng xây dựng 4 dự án điện mặt trời trên đất mặt nước.
Chuyên dùng khu vực các hồ thủy điện sông Hinh, sông Ba Hạ, Buôn Đức và hồ thủy lợi Phú Xuân.
Với diện tích 3.900 ha, công suất dự kiến là 2.640 MW.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, đến nay đã có 16 nhà đầu tư đề xuất được tiếp cận.
Nghiên cứu, khảo sát để thực hiện các dự án điện mặt trời, điện gió, điện khí.
Tại các huyện Tuy An, Tây Hòa, Sông Hinh, Đông Hòa, Sơn Hòa, Phú Hòa và thành phố Tuy Hòa.